Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 24 giờ tới, thời tiết các tỉnh miền Bắc không có nhiều biến động, phổ biến là không mưa.
Đêm và sáng trời rét, vùng núi rét đậm rét hại.
Vào ban ngày hửng nắng với nhiệt độ ban trưa tăng lên ở ngưỡng 22 hai mươi năm độ.
Trong ngày mai, các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Bình Định sẽ có mưa rải rác.
Tuy nhiên lượng mưa không nhiều và tập trung chủ yếu vào đêm và sáng.
Vào trưa chiều trời hửng nắng nhẹ với nhiệt độ ban trưa trong khoảng 22 hai mươi năm độ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Và 25 28 độ tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên và Nam Bộ phổ biến không mưa, ngày nắng.
Với nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên là 26 hai 29 độ, còn khu vực Nam Bộ ở ngưỡng 28 ba 31 độ.
Mực nước lớn nhất tại trạm Vũng Tàu có thể đạt 4,3 đến 4,35 mét.
Độ cao sóng tại khu vực ven biển Bình Thuận.
Cà Mau giao động từ 2 đến 4,5 mét, biển động.
Khu vực ven biển các tỉnh Nam Bộ có khả năng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Vùng ven sông và vùng ngoài đê bao.
Để có thể đảm bảo an toàn khi chiều cường lên cao.
Người dân ở các vùng trũng thấp cần lên phương án sẵn sàng để ứng phó như sau.
Tại những vùng ngập, cần lắp rào chắn quanh kênh rạch.
Tránh trường hợp khi ngập sâu không phân biệt được đường và sông.
Ban đêm nên bố trí dây và đèn.
Cập nhật các vị trí ngập, mức độ ngập.
Chiều để chủ động di chuyển.
Kê cao các đồ dùng điện và ngắt hết nguồn điện khi nhà có dấu hiệu ngập nước để phòng điện giật.
Chủ động gia cố và tôn cao các đoạn đê bao, bờ bao thấp, sung yếu, đề phòng sạt lở, vỡ đê.
Đến với thời tiết trên biển, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa không mưa.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa vài nơi.
Gió đông bắc cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều giao động từ 24 đến 29 độ.
Khu vực Hà Nội đêm không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác.
Ngày nắng, gió nhẹ, trời rét, nhiệt độ từ 13 đến 24 độ.